Công an tỉnh Yên Bái vừa ký quyết định điều động 384 đồng chí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã, thị trấn trên địa bàn tỉnh.
Như vậy, đến thời điểm hiện tại, Công an tỉnh Yên Bái đã bố trí công an chính quy tại toàn bộ 160 xã với tổng số 483 đồng chí, hoàn thành trước tiến độ so với yêu cầu của Bộ Công an và Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh đã đề ra.
Cụ thể, Công an tỉnh Yên Bái thực hiện bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã gồm một đồng chí cấp trưởng, một đồng chí cấp phó và công an viên.
Toàn bộ công an chính quy bố trí về xã đều được lựa chọn từ các đơn vị nghiệp vụ qua sắp xếp tổ chức bộ máy và từ các đội nghiệp vụ công an cấp huyện.
Riêng với chức danh trưởng công an xã, các cán bộ được bố trí đầy đủ điều kiện, độ tuổi để cơ cấu vào cấp ủy địa phương nhiệm kỳ.
Đến nay đã có 83 tri bộ công an xã được thành.
Trong thời gian tới, 100% công an các xã thị trấn trên địa bàn tỉnh Yên Bái sẽ thành lập chi bộ theo quy định.
Việc đưa công an chính quy có năng lực, trình độ chuyên môn nghiệp vụ bám sát và thường trực tại các xã thị trấn đã góp phần quan trọng giải quyết triệt để các vấn đề phát sinh ngay từ cơ sở.
Thưa quý vị và các bạn, chính thức được khởi động vào tháng 6 năm ngoái, cuộc thi viết tìm hiểu luật an ninh mạng trong Công an Nhân dân đã nhận được sự quan tâm và tham gia của đông đảo cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương.
Trong số các đơn vị tham gia dự thi, Cục Ngoại tuyến Bộ Công an đã hưởng ứng và tham gia hết sức tích cực và trách nhiệm, nêu cao tinh thần chủ động trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân.
Sau khi nhận được thông tin về cuộc thi viết tìm hiểu luật an ninh mạng trong Công an Nhân dân, Cục Ngoại tuyến đã họp thành lập ban tổ chức, công bố và phổ biến thông tin về cuộc thi tới toàn thể cán bộ chiến sĩ của đơn vị. Và cuộc thi đã nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình với tỷ lệ 100% cán bộ chiến sĩ tham gia.
Hăng hái và chủ động, một số cán bộ chiến sĩ đã cùng với các thành viên khác thành lập đội thi, phát huy khả năng cá nhân và trí tuệ tập thể để có thể có một bài dự thi quy mô chất lượng.
Còn với các cá nhân tham gia dự thi, họ đã dành nhiều tâm huyết để thực hiện bài thi của mình.
Có tác phẩm dự thi đoạt giải nhất cuộc thi viết tìm hiểu luật an ninh mạng trong Công an Nhân dân tại Cục Ngoại tuyến và bài dự thi được chọn để gửi dự thi trung khảo cấp bộ.
Thượng úy Nguyễn Ngọc Hân đã dành thời gian hơn 5 tháng để hoàn thành bài thi của mình.
Tôi cảm thấy rất vinh dự và tự hào khi được tham gia cuộc thi. Tôi đã làm bài dự thi với tinh thần phấn khởi, nhiệt huyết và quyết tâm trả lời, giải đáp được những nội dung về luật an ninh mạng, về vấn đề đảm bảo an toàn an ninh trên không gian mạng. Từ đó tôi tuyệt đối tin tưởng vào luật an ninh mạng.
Qua cái vòng sơ khảo, chúng tôi đã tổ chức và chọn ra được 21 bài thi xuất sắc để mà chấm vòng chung khảo. Thì qua cái nhận xét ban đầu của ban tổ chức chúng tôi.
Thì tất cả các cái bài thi đều có sự đầu tư rất là công phu, tâm huyết, tìm hiểu rất kỹ càng của cán bộ chiến sĩ, cũng như là về cái nội dung đầu tư về hình thức, về các cái mô hình, các cái bài thuyết minh.
Mỗi tác phẩm dự thi cũng là kết tinh những nỗ lực không ngừng của các cán bộ chiến sĩ. Cùng với đó, họ tự trang bị thêm cho mình những kiến thức pháp luật, đặc biệt là luật an ninh mạng, một luật mới có ý nghĩa quan trọng trong bối cảnh hiện nay.
Đặc sắc của bài thi của chúng tôi đấy là ngoài việc đã phân tích những cái vấn đề.
Có trong bộ luật, chúng tôi còn tìm kiếm và thêm dẫn chứng về những vấn đề cụ thể đang nổi bật trên mạng xã hội có ảnh hưởng tích cực, tiêu cực đến cuộc sống như thế nào.
Qua đó để nêu lên được tầm quan trọng của việc ban hành bộ luật an ninh mạng đối với xã hội.
Đảng ủy lãnh đạo Cục Ngoại tuyến cũng đã rất quan tâm và coi trọng cái vấn đề này.
đảng ủy đạo cục ngoại tuyến cũng đã rất quan tâm và quan trọng cái vấn đề này
đảng ủy đạo cục ngoại tuyến cũng đã rất quan tâm và quan trọng cái vấn đề này
Đây cũng là một dịp để họ tăng cường trang bị kiến thức pháp luật, góp phần tuyên truyền sâu rộng hơn nữa luật an ninh mạng trong cuộc sống.
Góp phần nâng cao ý thức của cá nhân, cộng đồng trên không gian mạng, nâng cao khả năng đề phòng trước những vi phạm pháp luật, tội phạm trên không gian mạng.